Ngô Văn Quyết, trú tại xã Gia Lâm, huyện Gia Lâm, tỉnh Lâm Đồng.
Tỉnh Lâm Đồng vừa bị công an tỉnh Đắk Lắk khởi tố và bắt tạm giam để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo điều tra ban đầu vào khoảng tháng 11 năm 2022, do có nhu cầu mua đất canh tác nên thông qua người môi giới.
Anh Lương Công Thiện, chú tỉnh Bình Phước đã gặp Quyết.
Lúc này Quyết nói muốn bán hơn 5,3 hectare đất tại xã Nam Ca, huyện Lắc, tỉnh Đắk Lắc.
Hai bên thỏa thuận mua bán mảnh đất với giá là 1 tỷ 780 triệu đồng.
Giao dịch mua bán xong vào ngày 9 tháng 6 năm 2023, anh Thiện tiến hành trồng cây trên diện tích đất trên.
Thì phát hiện bà Nguyễn Thị Trang, chú tại huyện Đam Rồng, tỉnh Lâm Đồng mới chính là chủ của mảnh đất này.
Sau đó anh Thiện đã làm đơn tố cáo đến cơ quan công an.
Quá trình điều tra, Quyết luôn khai báo quanh co và khai đã nhận của anh Thiện 1 tỷ 650 triệu đồng.
Số tiền chiếm đoạt được, Quyết đã tiêu xài cá nhân hết.